Một người tử vong và một người bị thương nặng trong vụ sạt lở tại công trường thi công đèo Pren, tỉnh Lâm Đồng.
Theo thông tin ban đầu, vào trưa ngày 17 tháng 6, trong quá trình căng bạt che đổ bê tông bờ ta luy công trình đèo Pren, phường 3, thành phố Đà Lạt.
Hai công nhân đã bị một khối đất cao 6 mét dài khoảng 20 mét sạt lở đè lấp người.
Sau khi sự việc xảy ra, nhiều người trong đơn vị thi công đã dùng máy cào, máy múc đất để tìm hai nạn nhân.
Khoảng 20 phút sau thì tìm thấy được hai công nhân và đưa đến Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng để cấp cứu.
Hậu quả là một người tử vong trước khi đưa vào bệnh viện, một người đang được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết, hoàn tất kết luận điều tra bổ sung vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đưa hối lộ và nhận hối lộ tại Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Ninh và các đơn vị liên quan.
Đề nghị truy tố bị can Vũ Liên Oanh, cựu giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Ninh thêm tội nhận hối lộ.
Theo đó, Hoàng Thị Thúy Nga, Chủ tịch NSI Group, có quen biết với Vũ Liên Oanh là cựu giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Ninh.
Nga đã bàn với Oanh tạo điều kiện cho lập 6 dự án cung cấp thiết bị, đồ dùng, đồ chơi cho các cơ sở giáo dục trên địa bàn với tổng giá trị khoảng 663 tỷ đồng.
Sau khi dự án được lập, Nga đã nâng khống giá những gói thầu trên và tất cả những gói thầu này phía Nga đều trúng.
Chỉ tính riêng hai gói thầu của năm 2019 gây thiệt hại hơn 80 tỷ đồng.
Để cảm ơn, Nga đã gửi quà cho anh số tiền 14 tỷ đồng.
Được biết, Nga cũng được xem là tay phải của Nguyễn Thị Thanh Nhàn, cựu tổng giám đốc AIC trong việc thao túng các gói thầu y tế tại Đồng Nai.
Liên quan tới vụ hành hung phóng viên.
Đài Phát thanh Truyền hình Hà Nội, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đống Đa Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Đối với Phạm Văn Phương, sinh năm 1981, trú tại huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định, là chủ cửa hàng quạt Khánh Phương.
Và Lê Văn Hưng, sinh năm 1984, trú tại huyện Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc, là nhân viên cửa hàng về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó vào chiều ngày 6 tháng 6, khi nhóm phóng viên của Đài Phát thanh và Truyền hình Hà Nội.
Triển khai máy quay ghi hình về việc người dân đi mua sản phẩm quạt tích điện tại khu vực vỉa hè.
Trước số 16 Đông Các, phường Ô Chợ Dừa thì một đối tượng ra yêu cầu không được quay phim.
Giữa hai bên xảy ra mâu thuẫn, đối tượng đã đấm đá vào phóng viên quay phim của Đài Phát thanh Truyền hình Hà Nội.
Thấy phóng viên nằm dưới đất, thêm một đối tượng khác cũng đã xông vào hành hung.
Sau khi được mọi người can ngăn, hai đối tượng này đã bỏ đi.
Nhóm phóng viên sau đó đến công an phường Ô Chợ Dừa trình báo sự việc.
Công an quận Đống Đa đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự phối hợp với công an phường Ô Chợ Dừa.
Khẩn trương xác minh làm rõ và triệu tập hai đối tượng đến làm việc.
Tại cơ quan công an, cả hai thừa nhận về hành vi hành hung phóng viên.
Ngày 7 tháng 6, Công an quận Đống Đa đã tạm giữ hình sự hai đối tượng để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Một đường dây mua bán trái phép chân ma túy hoạt động liên tỉnh.
Vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đấu tranh triệt xóa thành công.
Bắt giữ ba đối tượng, thu giữ một số loại ma túy.
Theo đó, khám xét nơi ở của đối tượng Bùi Quang Hiển tại phường Cầu Kho, quận 1, tp hcm.
Cơ quan chức năng thu giữ 7 bịch ni lông chứa chất tinh thể màu trắng.
Một bịch ni lông chứa nhiều mảnh viên và chất bột màu xám, 10 gói ni lông màu vàng, trắng, đen.
Hiển thừa nhận số tăng vật trên đều là ma túy.
Trước đó cùng đường dây, Nguyễn Thanh Tấn bị bắt quả tang đang cất giấu ba bịch ni lông có chứa chất tinh thể màu trắng.
Tiếp tục đấu tranh, cơ quan chức năng bắt giữ được đối tượng Trần Minh Hải, thu giữ 7 bịch ni lông chứa chất tinh thể màu trắng, 10 viên nén màu xanh.
Cũng liên quan tới ma túy tại tỉnh Hưng Yên, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khoái Châu vừa bắt quả tang tại nhà nghỉ sau đêm thuộc thôn 1 xã Ông Đình, huyện Khoái Châu.
Hai đối tượng là Bùi Huy Hoàng và Bùi Quang Nghĩa đều ở xã Phùng Hưng, huyện Khoái Châu, đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thu giữ trong người của Hoàng có một túi ni lông màu trắng, bên trong có chứa 33 viên nén màu cam, một túi ni lông bên trong có chứa chất kết tinh màu trắng.
Thu giữ trên người của Nghĩa một túi ni lông bên trong có chứa chất kết tinh màu trắng.
Các đối tượng này khai nhận là ma túy tổng hợp, tổng trọng lượng là hơn 35 gram ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan điều tra, Hoàng khai nhận đã mua số ma túy trên về để bán cho các đối tượng nghiện, còn Nghĩa khai tàng trữ số ma túy trên để sử dụng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khói Châu đang tạm giữ Hoàng để điều tra xác minh về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đồng thời tiếp tục đấu tranh đối với Nghĩa theo quy định.
Một nhóm đối tượng gây ra hàng loạt vụ cướp tài sản trên tuyến tỉnh lộ 934B từ thành phố Sóc Trăng đến huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trần Đề tạm giữ để điều tra làm rõ hành vi cướp tài sản.
Cụ thể, dạng sáng ngày 16 tháng 6, trên đường.
Tuần tra tại tuyến đường tỉnh lộ 934B thuộc xã Tài Văn, huyện Trần Đề.
Lực lượng công an phát hiện bốn đối tượng đi trên hai xe máy có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Thấy lực lượng công an, các đối tượng bỏ chạy. Tuy nhiên, hai đối tượng là Huỳnh Văn Nhân và Trần Ngọc Phi bị bắt giữ ngay sau đó.
Đến tối cùng ngày, hai đối tượng Võ Thành Nhân và Phạm Văn Vĩnh đến cơ quan công an đầu thú.
Trong quá trình đấu tranh, cơ quan công an tiếp tục bắt giữ đối tượng Hà Minh Thiện, Trần Huỳnh Đức và Nguyễn Văn Đậu.
Bước đầu các đối tượng khai nhận từ khoảng đầu tháng 6 năm 2023 đến nay, các đối tượng đã liên tiếp thực hiện 8 vụ cướp tài sản trên tuyến đường tỉnh lộ 934B.
Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng ban đêm, đường vắng, khi phát hiện người đi đường một mình hoặc là phụ nữ thì chạy xe máy đuổi theo, áp sát và chặn xe.
Sau đó dùng dao khống chế cướp tài sản. Nếu nạn nhân chống cự thì dùng dao chém gây thương tích. Tài sản chúng cướp chủ yếu là điện thoại di động và tiền, cùng nhiều đồ vật có giá trị của người đi đường.
Hiện cơ quan chức năng đã tạm giữ 3 xe mô tô, 4 cây dao, 4 điện thoại di động cùng một số tăng vật có liên quan và tiếp tục điều tra làm rõ. Cơ quan huyện Trần Đề thông báo ai là nạn nhân liên quan tới các vụ cướp tài sản thời gian qua, đề nghị đến liên hệ với.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trần Đề có địa chỉ tại số 100 đường 30 tháng 4, ấp Cảng, thị trấn Trần Đề, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng để phối hợp giải quyết.
Một thông tin đáng chú ý khác, lực lượng chức năng tỉnh Bình Phước đã lập biên bản vi phạm hành chính, thu giữ toàn bộ tang vật là hàng chục bộ quần áo giản di không có hóa đơn chứng từ, không rõ nguồn gốc xuất xứ để xử lý theo quy định.
Trước đó, đội quản lý thị trường số 6, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bình Phước đã kiểm tra đột xuất một hộ kinh doanh quần áo may sẵn trên đường Trần Hưng Đạo, khu phố Phú Thanh, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, phát hiện hộ kinh doanh này tàng trữ hàng chục bộ trang phục giản di, không rõ nguồn gốc xuất xứ, không có hóa đơn chứng từ hợp pháp.

Ngày đêm bám cơ sở, tuyên truyền vận động nhằm thay đổi nhận thức của người dân, loại bỏ hủ tục lạc hậu, đặc biệt là hủ tục nghi kỵ cầm đồ thuốc độc đã gây ra không ít vụ việc đau lòng.
Với quyền sử dụng đất, theo đó phải công nhận sở hữu nhà chung cư không có thời hạn gắn liền với quyền sử dụng đất ổn định lâu dài hoặc công nhận sở hữu nhà chung cư có thời hạn gắn liền với quyền sử dụng đất có thời hạn, phù hợp với hiến pháp và các quy định pháp luật hiện hành. Bộ Tài chính đã gửi dự thảo kế hoạch giám sát tài chính năm 2023 đối với các doanh nghiệp do nhà nước nắm giữ 100% vốn điều lệ và doanh nghiệp có vốn nhà nước do Bộ đại diện tới cơ quan quản lý để lấy ý kiến. Theo đó, Bộ Tài chính dự kiến thực hiện giám sát tài chính đối với 5 doanh nghiệp gồm Công ty trách nhiệm hữu hạn mua bán nợ Việt Nam DATC, Sở Giao dịch Chứng khoán Việt Nam VNX, Tổng công ty Lưu ký và Bù trừ Chứng khoán Việt Nam VSDC, Công ty trách nhiệm hữu hạn xổ số điện toán Việt Nam Vietlott và Tập đoàn Bảo Việt BVH. Phương thức giám sát là thực hiện trực tiếp, kiểm tra trực tiếp tại doanh nghiệp và gián tiếp, theo dõi, kiểm tra tình hình doanh nghiệp thông qua các báo cáo tài chính, thống kê.